Còn tại tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Cam Lộ vừa bắt quả tang 3 đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ hơn 400 kg pháo các loại.
Trước đó vào ngày 8 tháng 1 năm 2023, Công an huyện Cam Lộ đã bắt quả tang Nguyễn Trường Khánh và Lê Quốc Hữu.
Cùng chú tại xã Thanh An, huyện Cam Lộ đang thực hiện hành vi bóc rỡ 145 hộp pháo các loại trên thùng xe ô tô.
Khám xét nhà ở của đối tượng Nguyễn Trường Khánh, công an thu giữ thêm 67 hộp pháo các loại.
Quá trình điều tra mở rộng, từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm 21 hộp pháo các loại.
Tại nhà của Nguyễn Minh Thành, chú tại xã Thanh An, huyện Cam Lộ.
Tổng số pháo thu giữ là 233 hộp pháo các loại với tổng trọng lượng trên 400 kg.